Bởi vì sao? Bởi vì chính vì những cái chính sách đầu năm mà chủ đầu tư đưa ra như là chiết khấu, quà tặng thì kích cầu cái thị trường đầu năm này khá là nhiều. Những yếu tố dẫn đến việc mà khách hàng lựa chọn căn hộ, thứ nhất là cơ sở pháp lý của dự án đảm bảo và tiến độ dự án đảm bảo cùng với mức vị trí hợp lý, mức giá bán hợp lý. Đấy là những yếu tố mà dẫn đến việc khách hàng đưa ra quyết định lựa chọn căn hộ tại dự án chúng tôi rất là nhanh. Năm 2018, với những chính sách tác động đến thị trường bất động sản như Nghị quyết 42 năm 2017 của Quốc hội về thí điểm xử lý nợ xấu sẽ tạo điều kiện để tái khởi động lại các dự án bất động sản và tài sản bảo đảm cho các khoản nợ xấu đang bị ngừng triển khai.
Nghị quyết 01 của Chính phủ ngày 1 tháng 1 năm 2018 của Chính phủ với yêu cầu kiểm soát chặt chẽ tín dụng đối với lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro, trong đó có lĩnh vực bất động sản.
Bên cạnh đó là những yếu tố từ kinh tế chung cũng đã phần nào tác động đến lượng giao dịch bất động sản thời điểm hiện tại vì ảnh hưởng trực tiếp tới tâm lý của người mua nhà.
Những yếu tố mà liên quan đến kinh tế vĩ mô và vi mô cũng như là chính sách hỗ trợ về nhà nước, về tài chính cũng như là hỗ trợ về doanh nghiệp, và đặc biệt là Hải Phát Land có những cái chính sách về phát triển của doanh nghiệp ngay từ đầu năm cũng như là về cái chính sách thúc đẩy mở bán các sự kiện thì chúng tôi đã đạt được những kết quả rất là khả quan so với đầu năm nay.
Kinh tế vĩ mô ổn định, tiềm lực của khách hàng đã được củng cố. Tại thời điểm này, uy tín của chủ đầu tư và các đơn vị tư vấn bán hàng sẽ là những yếu tố quan trọng cuối cùng trong mỗi quyết định giao dịch của khách hàng.
Lượng giao dịch tăng cao ở thời điểm đầu năm là một trong những tín hiệu khởi sắc cho thị trường và cũng là sự may mắn của những doanh nghiệp hoạt động kinh doanh bất động sản.
Thế nhưng ngoài những yếu tố thuận lợi đó thì các doanh nghiệp cũng đang đau đầu về bài toán nhân sự.
Ở thời điểm này. Đây cũng là một bài toán nan giải cho những đơn vị hoạt động trong lĩnh vực môi giới bất động sản ngay sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Với cụm từ tuyển dụng nhân viên kinh doanh bất động sản thì chỉ trong vòng vài giây đã xuất hiện hàng triệu kết quả tìm kiếm.
Ngay từ thời điểm đầu năm 2018, thì hầu hết ở tất cả các sàn giao dịch bất động sản đều có những chiến dịch tuyển dụng nhân viên kinh doanh cho công ty mình.
Vào đầu năm thì hầu hết năm nào cũng vậy.
Xu hướng là các cái sự chuyển dịch.
Nhân sự ở trong lĩnh vực bất động sản khá cao.
Lý do là các nhân sự ở trong lĩnh vực bất động sản thường không ổn định.
Và đặc biệt các doanh nghiệp liên quan đến phân phối bất động sản thì cũng không có sự chuyên nghiệp trong lĩnh vực này nhiều.
Những đơn vị không chuyên nghiệp thì thường có xu hướng là tuyển dụng những nhân sự tạm thời hoặc những nhân sự mà có cái xu hướng chuyển dịch công việc rất là mạnh.
Cái yếu tố thứ nhất là cái đơn vị.
Đấy thì hiện phải đang đảm bảo cái tính chuyên nghiệp và cái sự tự tin, sự tin tưởng của khách hàng.
Cái yếu tố thứ hai đối với một đơn vị thì là phải có cái mối quan hệ cũng như là cái sự hợp tác, có những cái đối tác, chủ đầu tư uy tín.
Và cái yếu tố thứ tư chúng tôi quan tâm thì tất nhiên đi làm kinh doanh thì mình cũng phải muốn một cái đơn vị nào có cái chế độ phúc lợi nó tốt.
Nó bao gồm những cái chế độ về thưởng cho sale, những cái.
Thưởng cho những cái nhân viên xuất sắc.
Với thời điểm hiện nay thì để các bạn trẻ lựa chọn một công ty môi giới bất động sản để làm việc không phải là điều khó.
Tuy nhiên, để làm việc hiệu quả và có được mức thu nhập cao như những thông tin tuyển dụng đưa lên không phải là điều dễ dàng.
Chính vì vậy, chính bản thân những bạn trẻ hiện nay cần có suy nghĩ nghiêm túc hơn trong việc lựa chọn ngành nghề.
Còn những đơn vị tuyển dụng cũng cần có những kế hoạch hoạt động chuyên nghiệp hơn để phần nào giữ chân được người lao động, tạo sự ổn định trong hoạt động của công ty mình.
Làm nghề môi giới và chuyên viên bất động sản thì các bạn nhân viên kinh doanh nên hướng tới một cái con đường xa hơn, cái sự chuyên nghiệp hơn trong nghề.
Và phải coi đây là một cái sự nghiệp của mình.
Để phát triển cái sự nghiệp đấy thì cần rất là nhiều yếu tố đầu vào.
Ví dụ như là cái tính chuyên nghiệp, cái tính cần cù năng động, cái sự tìm hiểu, hiểu biết về luật pháp về bất động sản.
Luôn đưa ra những chương trình đào tạo hướng dẫn chi tiết cho nhân viên.
Khi bước chân vào môi trường môi giới bất động sản. Tuy nhiên, trong số 100 nhân viên tuyển vào thì có lẽ cũng chỉ có tầm chục người là có tâm lý làm việc lâu dài, gắn bó.
Còn số còn lại luôn có tư tưởng thiếu ổn định và sẵn sàng nghỉ việc đến một đơn vị khác.
Sự chuyên nghiệp của nhiều chuyên viên môi giới bất động sản trẻ hiện nay đang là một bài toán khó.
Nghề tư vấn bất động sản luôn luôn là một cái nghề vẫn hot, mặc dù là có cái sự cạnh tranh nhưng nó không phải là cạnh tranh theo cái hình thức là.
Chộp giật mà cạnh tranh một cách bình đẳng và sòng phẳng.
Tôi khuyên tất cả những các cái bạn mà đã theo nghề môi giới thì chúng ta cần phải học rất là bài bản cái nghề này về kỹ năng cứng, kỹ năng mềm.
Rồi về luật, về những quy tắc ứng xử và thậm chí kể cả tiếng nước ngoài để có thể là đáp ứng được những cái nhu cầu cao hơn của khách hàng trong tương lai.
Dù biết rằng môi trường kinh doanh bất động sản khá khốc liệt và sự cạnh tranh của các chuyên viên môi giới bất động sản hiện nay.
Cũng cao hơn rất nhiều so với trước.
Thế nhưng để đáp ứng được nhu cầu thị trường thì mỗi nhân viên môi giới bất động sản cần xác định rõ hơn cho mình về tính chuyên nghiệp trong mỗi hoạt động.
Những chuyển động của thị trường bất động sản ngay từ thời điểm đầu năm đã phần nào cho thấy những dấu hiệu tốt của lượng giao dịch.
Nhưng cũng là sự khốc liệt của những đơn vị kinh doanh bất động sản trong thời gian tới.
Hy vọng rằng thông qua chương trình ngày hôm nay thì quý vị và các bạn đã có được một bức tranh tổng quát về thị trường bất động sản vào thời điểm đầu năm 2000.